Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa thông qua nghị quyết cho phép Ủy ban Nhân dân thành phố vay lại gần 54.000 tỷ đồng.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm được cho phép vay lại nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ lần lượt 23.932 tỷ đồng.
để đầu tư tuyến metro số 1 và 29.885 tỷ đồng để đầu tư tuyến metro số 2.
Tổng số vốn vay cho hai dự án là gần 54 tỷ đồng.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã chính thức thông qua quyết định điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án tuyến metro số 1.
Lên 43.757 tỷ đồng, trong đó vốn vay ODA là 38.265 tỷ đồng, vốn đối ứng 5.492 tỷ đồng.
Dự án đã hoàn thành 68% khối lượng thi công và dự kiến được đưa vào khai thác cuối năm 2020.
Tương tự, tuyến metro số 2 cũng đã được duyệt điều chỉnh tổng mức đầu tư lên 47.891 tỷ đồng.
Trong đó vốn ODA là 37.487 tỷ đồng, vốn đối ứng là 10.404 tỷ đồng.
Dự án đang ở giai đoạn đấu thầu tuyển chọn nhà thầu xây dựng, dự kiến hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng vào năm 2025.